Trong nhiều tháng qua tại huyện đảo Cô Tô, lượng mưa rất ít do đây là mùa khô.
Trước đây thì khả năng mất nước của các hộ dân sống trên đảo rất dễ xảy ra.
Thế nhưng trong 3 năm trở lại đây, nhờ có kinh nghiệm hơn trong việc tích trữ nước.
Nên huyện Cô Tô luôn đáp ứng đầy đủ nhu cầu sử dụng nước của bà con trên đảo.
Cô Tô hiện có hai hồ chứa nước chính là hồ C4 và hồ Trường Xuân.
Trong mùa du lịch năm 2019, Cô Tô đón khoảng hơn 100.000 khách du lịch tới tham quan nghỉ dưỡng tại đảo.
Lượng khách tăng nhanh nên Ban Dịch vụ Công ích huyện Cô Tô đã phải thực hiện đấu nối hệ thống hút nước ra xa so với thiết kế ban đầu.
Để đặt phao tự nổi hút nước theo bề mặt tự nhiên.
Bên cạnh đó, dùng máy xúc khơi luồng tạo dòng chảy rãnh sâu để lấy nước vào hệ thống chõ bơm của các hồ.
Công trình cấp nước Hồ Trường Xuân thì đã được vào khai thác vận hành thì là để đảm bảo cho cái cung cấp nước cho toàn dân huyện đảo Cô Tô.
Cái trữ lượng ở hồ đây hiện tại là.
Nó là nguồn trữ lượng là khoảng 170.000 mét khối.
Cơ bản cái nước đầu nguồn ở đây là cũng đã được thu gom bằng hệ thống thu gom.
Và cái công tác bảo quản nước đầu nguồn thì cơ bản là cũng là hệ thống nước sinh thủy tự nhiên, và quanh vùng thì là cũng có đã được cái hệ thống là cơ bản là có lực lượng bộ đội.
Đây là cơ bản là đất quốc phòng nên là cái vấn đề an ninh về cấp nước đầu nguồn này là cái nguồn thu là rất là tốt.
Đảm bảo cho cái nguồn dự trữ và cái nguồn tích trữ trong cái hồ Trường Xuân này để đảm bảo được cái chất lượng nguồn nước khi bơm lên hệ thống lọc sau.
Cái mùa nó hạn hán thì có thể không bao giờ thiếu nước.
Nhưng mà cái sinh hoạt là tất cả bà con dân là được các đồng chí ở bên công ích của huyện gọi là mình.
Ban quản lý cái nước là cũng thông báo bà con hạn chế cái sử dụng cái gì nó không đáng để sử dụng.
Bởi vì thật ra bà con cũng nhìn thấy, nếu mà mình sử dụng nó hơi lãng phí một chút thì cái nguồn nước nó không còn.
Đây cũng là mà nếu mà thật ra là cái nguồn nước này thứ nhất nó cũng sạch.
Báo cáo đồng chí là dùng toàn nước mưa nên bà con nhân dân rất là tin tưởng vào nguồn nước này.
Hiện nay nhu cầu sử dụng nước trên đảo Cô Tô là rất lớn so với lượng khách du lịch tăng nhanh.
Cùng với nhu cầu sử dụng nước sinh hoạt của người dân, ước tính lên đến 2.000 mét khối một ngày.
Chính vì vậy, dù thời gian này nước trên đảo Cô Tô vẫn được cung cấp đầy đủ.
Nhưng thời gian tới, nếu không có quy hoạch và định hướng khai thác sử dụng và bảo vệ nguồn nước một cách hợp lý.
Thì rất dễ xảy ra tình trạng tranh chấp nguồn nước.